Trong cuộc họp báo ngày 29 tháng 11, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cung cấp thông tin gây chú ý.
Năm 2020 có 597 nhân viên y tế xin nghỉ việc và chỉ 10 tháng đầu năm 2021 đã có thêm 968 trường hợp.
Trong khi trước đó vào năm 2020 chỉ có 597 nhân viên y tế nghỉ việc.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này và các cơ quan quản lý cần phải có giải pháp gì để giữ chân nhân viên y tế?
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Theo phân tích của bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, số nhân viên y tế xin nghỉ việc tăng nhẹ ở khu vực điều dưỡng.
Bác sĩ và một số ở trạm y tế, bởi phần lớn lý do cá nhân, gia đình.
Trước thực trạng nhân viên y tế nghỉ việc, đặc biệt là tuyến y tế cơ sở, Sở Y tế tp hcm vừa có dự thảo.
Gửi Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm về việc lấy ý kiến đóng góp dự thảo các văn bản.
Đề xuất các cơ chế chính sách đặc thù về củng cố, nâng cao năng lực tuyến y tế cơ sở trong giai đoạn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm cũng tham mưu Ủy ban Nhân dân tp hcm trình Hội đồng Nhân dân tp hcm xem xét thông qua cơ chế chính sách này.
Theo Sở Y tế tp hcm, thành phố là địa bàn đông dân, tỷ lệ nhân viên y tế tuyến xã trên 10.000 dân chỉ đạt 2,31.
Thấp hơn rất nhiều so với cả nước và Hà Nội, tương ứng là 7,42 và 6,04.
Theo thống kê, thành phố Hồ Chí Minh có 310 trạm y tế, trong đó có 174 trên 310 trạm y tế có số dân trên 20.000 dân.
Trong số 174 trạm y tế trên 20 dân, có 40 trạm y tế có số dân trên 50 dân, 3 trạm y tế có số dân trên 100 dân.
Trạm y tế xã Vĩnh Lộc A có số dân đông nhất 165.000 dân, gấp hơn 8 lần định mức 20.000 dân.
Nếu chỉ được bố trí 10 biên chế mỗi trạm thì không thể đảm bảo thực hiện hết khối lượng công việc được giao.
Do vậy, Sở Y tế tp hcm đề xuất định mức biên chế phân bổ cho trạm y tế năm 2022.
Theo đó, đối với trạm y tế từ 10 dân trở xuống thì bố trí tối thiểu 10 biên chế một trạm.
Đối với các trạm y tế trên 10 dân, tăng từ 5 dân thì tăng một biên chế.
Nếu số dư cuối từ 3 đến dưới 5 dân thì được bố trí thêm một biên chế, tối đa không quá 20 biên chế.
Như vậy, tổng số biên chế phân bố năm 2022 cho 310 trạm y tế theo định mức đề xuất là 4.156 biên chế.
Định mức biên chế này không bao gồm số lượng hợp đồng lao động theo Nghị định số 68 của Chính phủ.
Và Nghị định số 161 của Chính phủ.
Đối với chức danh nhân viên bảo vệ, nhân viên vệ sinh mỗi trạm y tế có hai vị trí.
Tức tăng 1.869 biên chế so với tổng số biên chế năm 2021 đã phân bổ cho trạm y tế.
Biên chế năm 2021 đã giao cho 310 trạm y tế là 2.287 biên chế.
Sở Y tế đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm trình Hội đồng Nhân dân thành phố bổ sung định mức số lượng người làm việc năm.
2022 cho Sở Y tế để phân bố bổ sung 1.869 biên chế cho trạm y tế từ.
Nguồn biên chế sự nghiệp của thành phố được Trung ương phân bố.
Theo Sở Y tế tp hcm, việc tuyển dụng nhân viên y tế cho trạm y tế hiện nay rất khó khăn.
Để sử dụng có hiệu quả số lượng biên chế theo mức đề xuất như trên.
Cần ban hành các cơ chế chính sách thu hút và tăng cường nguồn nhân lực.
Sở Y tế thành phố cũng đề nghị chính sách tăng cường nguồn nhân lực cho trạm y tế.
Đầu tiên là thu hút sinh viên y khoa mới tốt nghiệp tham gia công tác tại đơn vị y tế tuyến cơ sở.
Để thu hút sinh viên y khoa mới tốt nghiệp tham gia công tác tại đơn vị y tế tuyến cơ sở.
Sở Y tế kiến nghị thành phố hỗ trợ một phần chi phí sinh hoạt bằng 1,5 lần mức lương tối thiểu vùng.
Cho các bác sĩ, điều dưỡng, hộ sinh, kỹ thuật viên mới tốt nghiệp đăng ký và tham gia thực hành tại trạm y tế.
Cụ thể, đối với bác sĩ mới tốt nghiệp, hỗ trợ chi phí sinh hoạt 18 tháng khi được phân công.
Và cam kết tham gia thực hành tại trạm y tế tối thiểu 12 tháng, thực hành 6 tháng tại các bệnh viện đa khoa.
Đối với điều dưỡng, hộ sinh, kỹ thuật viên mới tốt nghiệp, hỗ trợ chi phí sinh hoạt 9 tháng.
Khi được phân công và cam kết tham gia thực hành tại trạm y tế 9 tháng.
Như vậy, mỗi tháng, bác sĩ 400 người, điều dưỡng, hộ sinh, kỹ thuật viên 100 người mới ra trường đi thực hành.
Ngoài lương cơ bản theo trình độ còn được hưởng sinh hoạt hơn 4,4 triệu đồng.
Đối với các đối tượng quá tuổi lao động, đã nghỉ hưu và tình nguyện viên theo Sở Y tế tp hcm.
Cần huy động bổ sung theo hình thức hợp đồng dịch vụ, hợp đồng hợp tác chuyên môn.
Tham gia công tác tại trạm y tế với mức hỗ trợ thu nhập hàng tháng dựa trên mức lương tối thiểu vùng.
Cụ thể, đối với bác sĩ nghỉ hưu, mức hỗ trợ thu nhập hàng tháng bằng hai lần mức lương tối thiểu vùng.
Khoảng 8,8 triệu đồng một tháng, được áp dụng theo quy định của chính phủ tại từng thời điểm.
Đối với nhân viên y tế khác như điều dưỡng, hộ sinh, kỹ thuật viên, y sĩ, y tế cộng đồng.
Dược sĩ, nghỉ hưu, mức hỗ trợ thu nhập hàng tháng bằng 1,5 lần mức lương tối thiểu vùng.
Tương đương với khoảng 6,6 triệu đồng.
Đối với lực lượng tình nguyện viên không có chuyên môn y tế, mức hỗ trợ thu nhập hàng tháng.
Bằng một lần mức lương tối thiểu vùng tương đương 4,4 triệu đồng, được áp dụng theo quy định của chính phủ.
Tại từng thời điểm.
Nhu cầu của mỗi trạm y tế cần huy động hai bác sĩ nghỉ hưu, bốn nhân viên y tế khác đã nghỉ hưu.
Và hai tình nguyện viên không có chuyên môn y tế.
Đối với các đối tượng trong độ tuổi lao động làm việc tại trạm y tế, nhân viên vệ sinh, bảo vệ.
Trung tâm y tế những hiện nay không thuộc đối tượng chi trả từ nguồn ngân sách hiện nay khoảng 300 người.
Mà là từ nguồn thu dịch vụ của đơn vị, nhưng nhu cầu thực tế khoảng 620 người cho 310 trạm y tế.
Do đó, đề xuất với nhân sự có chuyên môn y tế được hỗ trợ 1,5 lần mức lương tối thiểu vùng, khoảng 6,6 triệu đồng.
Một tháng và nhân viên vệ sinh, bảo vệ là một lần mức lương tối thiểu vùng khoảng 4,4 triệu đồng.
Theo Sở Y tế tp Hcm, ngày 27 tháng 1 năm 2015, Ủy ban nhân dân tp Hcm có ban hành quyết định số 06.
Về thu hút, hỗ trợ cho cán bộ viên chức công tác tại các cơ sở y tế thuộc lĩnh vực y tế dự phòng.
Tuy nhiên, đến nay một số chế độ hỗ trợ không còn phù hợp, chưa tạo ra sự khác biệt lớn để khuyến khích cán bộ y tế.
Về tuyến cơ sở và tuyến y tế dự phòng, nên việc tuyển dụng và duy trì nguồn nhân lực cho tuyến y tế cơ sở gặp nhiều khó khăn.
Do đó, cần ban hành chính sách hỗ trợ hàng tháng nhằm tăng thu nhập, giảm bớt khó khăn cho đối tượng này.
Đặc biệt là bác sĩ, để họ có thể yên tâm công tác trong thời gian chờ các bộ, ngành điều chỉnh ban hành.
Chế độ chính sách mới cho cán bộ y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Theo đó, đề xuất đối với bác sĩ, mức hỗ trợ thu nhập hàng tháng bằng 4 lần mức lương cơ sở, khoảng 5,9 triệu đồng.
Theo quy định của chính phủ tại từng thời điểm.
Đối với nhân viên y tế khác có trình độ đại học và y sĩ, mức hỗ trợ thu nhập hàng tháng bằng 3 lần mức lương cơ sở, khoảng 4,4 triệu đồng.
Theo quy định của chính phủ tại từng thời điểm.
Đối với nhân viên y tế có trình độ cao đẳng hoặc trung cấp, mức hỗ trợ thu nhập hàng tháng bằng hai lần mức lương cơ sở, gần 3 triệu đồng.
Theo quy định của chính phủ tại từng thời điểm.
Sở Y tế tp hcm vừa kiến nghị cho y tế tư nhân trên địa bàn chăm sóc, điều trị người nhiễm covid mười chín tại bệnh viện, nhà, cơ sở cách ly tập trung có thu phí.
Kiến nghị trên được nêu trong công văn về thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân tham gia chăm sóc.
Điều trị f được Sở Y tế gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm ngày 30 tháng 11.
Thu phí dựa trên cơ sở tự nguyện và thỏa thuận giữa người bệnh với bên cung ứng dịch vụ.
Theo đó, trường hợp thứ nhất, cơ sở y tế tư nhân đăng ký làm trạm y tế lưu động với chức năng chăm sóc điều trị f tại nhà.
Mỗi trạm này được phân bổ 50 đến 100 f cùng thời điểm.
Trung tâm y tế quận, huyện ký hợp đồng trách nhiệm với phòng khám tư nhân.
Trạm y tế lưu động tư nhân phải có tối thiểu ba nhân viên y tế, ít nhất một bác sĩ.
Đặt tại phòng khám tư nhân với đầy đủ các trang thiết bị y tế như máy đo SPO2, túi oxy, mặt nạ thở oxy, đồ bảo hộ.
Các sinh phẩm xét nghiệm nhanh kháng nguyên ncov do trung tâm y tế cấp.
Toàn bộ chi phí chăm sóc f của trạm y tế lưu động tư nhân do ngân sách nhà nước chi trả.
Cụ thể, chi phí phụ cấp chống dịch, tiền ăn của nhân viên y tế quy định tại Nghị quyết 16 của Chính phủ.
Tiền công khám tại nhà thanh toán theo thông tư 14 của Bộ Y tế.
Trạm y tế xã hạng 4 là 27.500 đồng mỗi lần khám, chi phí đi lại là 20.000 đồng mỗi lượt khám tại nhà.
Tiền công lấy mẫu mỗi lần xét nghiệm test nhanh là 16.700 đồng.
Phương tiện phòng hộ, vật tư tiêu hao và thuốc theo điều trị phác đồ covid mười chín được cấp phát từ trung tâm y tế.
Chi phí điều trị bệnh khác do quỹ bảo hiểm y tế chi trả hoặc người bệnh tự thanh toán.
Trường hợp 2, cơ sở y tế tư nhân tham gia chăm sóc f tại nhà, hoạt động theo cơ chế thỏa thuận với bệnh nhân có kiểm soát.
Cụ thể, người bệnh chọn bác sĩ tư nhân chăm sóc, tự thanh toán tiền công khám, chi phí đi lại cho nhân viên y tế.
Giá một lần khám tại nhà không cao hơn 200.000 đồng một lượt, giá khám dịch vụ của các bệnh viện công lập tại thành phố.
Các phương tiện phòng hộ, vật tư tiêu hao, khẩu trang, găng tay y tế dùng cho nhân viên y tế và thuốc theo phác đồ điều trị COVID-19 do trung tâm y tế cấp.
Nhân viên y tế tư nhân tham gia chăm sóc f tại nhà theo chọn lựa của người bệnh, không hưởng các chế độ phụ cấp phòng chống dịch khác.
Các cơ sở khám chữa bệnh tư nhân chăm sóc f tại nhà chịu trách nhiệm kê khai giá khám với Sở Y tế và công khai cho người dân lựa chọn.
Trường hợp thứ ba, các bệnh nhân tư nhân điều trị người bệnh covid mười chín có thể tự nguyện đăng ký tham gia thu dung điều trị f được Sở Y tế đồng ý.
Ngân sách nhà nước thanh toán ở trường hợp này gồm chi phí điều trị, thuốc chữa covid mười chín, chi phí cách ly y tế và mai táng.
Bệnh viện được thu tiền người bệnh đối theo giá thỏa thuận đối với chi phí phục vụ khác ngoài những phạm vi trên.
Cuối cùng, cơ sở y tế tư nhân điều trị và chăm sóc tại các cơ sở cách ly tập trung như cơ sở sản xuất, kinh doanh, khách sạn, cơ sở cách ly tập trung của tư nhân.
Những dịch vụ được đăng ký thực hiện là khám bệnh, kê đơn, xét nghiệm ncov. Các cơ sở này phải được Sở Y tế thẩm định trước khi hoạt động.
Cơ sở cách ly tập trung lựa chọn cơ sở y tế tư nhân đủ điều kiện tham gia thực hiện chăm sóc f và ký hợp đồng theo mức thỏa thuận.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện dịch vẫn còn diễn biến phức tạp, thành phố lại đứng.
Khi không còn sự chi viện, đòi hỏi huy động toàn ngành, kể cả y tế tư nhân.
Vừa qua, y tế tư nhân đã tham gia điều trị COVID-19 là tự nguyện, miễn phí.
Nhưng về lâu về dài, cần cơ chế tài chính phù hợp để duy trì hoạt động.
Cũng theo Sở Y tế, hệ thống y tế tư nhân tp Hcm hiện có 64 bệnh viện, 215 phòng khám đa khoa, 6.223 phòng khám chuyên khoa và hơn 9.000 nhà thuốc tư nhân.
Nếu được huy động, lực lượng này sẽ giúp giảm tải cho y tế cơ sở và tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch giai đoạn hiện nay.